Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền lên đến hơn 2.000 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Đã đấu tranh triệt phá, bắt giữ 14 đối tượng.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Đình Quân chú tại tỉnh Đồng Nai.
Là đối tượng có tiền án về tội cố ý gây thương tích và đánh bạc.
Quân sử dụng tài khoản tổng Super Master để tổ chức đường dây đánh bạc.
Qua mạng internet cho các con bạc.
Nguyễn Văn Chiến và Lê Trí Công chú tại thành phố Hải Phòng là tổng dưới của Quân.
Từ tháng 6 năm 2022 đến khi bị bắt, Nguyễn Đình Quân tổ chức đánh bạc.
Với số tiền hơn 2.000 tỷ đồng.
Công an tp Vinh thu giữ một ô tô, 15 điện thoại di động, phong tỏa nhiều tài khoản ngân hàng.
Mà các đối tượng sử dụng để giao dịch.
Mua bán ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Hải Phòng tiêu thụ.
Nguyễn Quang Việt trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đã bị công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng bắt giữ.
Lực lượng công an đã phát hiện Việt thường giấu ma túy vào trong các thiết bị điện tử.
Để vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về địa bàn quận Lê Trân và thành phố Hải Phòng tiêu thụ.
Chiều ngày 3 tháng 12, công an quận Lê Trân tiến hành kiểm tra và bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Quang Việt, khám xét khẩn cấp nơi tạm trú của Việt, lực lượng công an thu giữ hơn 628 gam methamphetamine, 7,88 gam MDMA và 9,38 gam cocaine. Là đối tượng chính của một vụ án mua bán trái phép chất ma túy và bị truy nã đặc biệt.

và chín ba mươi tám gam coca e

Độc đạo cô lập hơn 165 hộ dân với khoảng 600 nhân khẩu ở thôn Ca Rầy, xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ. Tại Bình Định, nhiều tuyến giao thông trên tỉnh lộ 640 đoạn qua huyện Tuy Phước và huyện Phù Cát bị ngập sâu. Một số tuyến giao thông kết nối tỉnh lộ 640 ở các địa phương này cũng bị ngập gây ách tắc giao thông. Chuyển sang những tin tức an ninh.
Tại Thanh Hóa, công an huyện Ngọc Lặc cũng vừa đấu tranh triệt xóa đường dây đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và mua bán số lô số đề qua mạng internet.
Với số tiền lên đến hơn gần 30 tỷ đồng.
Đồng loạt tấn công vào hai điểm đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và số lô số đề qua mạng.
Lực lượng công an đã bắt giữ 5 đối tượng Nguyễn Viết Giang, Nguyễn Ngọc Tùng, Lưu Thành Phong, Hồ Sĩ Tùng và Nguyễn Văn Thực.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Tiến hành khám xét tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 18 điện thoại di động, hai máy tính, hơn 300 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều giấy tờ sổ sách, tài khoản ngân hàng có liên quan.
Các đối tượng này đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Riêng đối với hai đối tượng Lưu Thành Phong và Hồ Sĩ Tùng, cơ quan công an xác định từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt.
Phong đã câu kết với một số đối tượng khác để tổ chức đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua Facebook.
Zalo với các tài khoản ảo với số tiền giao dịch gần 10 tỷ đồng.
Mua bán ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Hải Phòng tiêu thụ.
Nguyễn Quang Việt trú tại quận.
Lê Chân, thành phố Hải Phòng đã bị công an quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng bắt giữ.
Lực lượng công an phát hiện Việt thường giấu ma túy vào trong các thiết bị điện tử để vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về địa bàn quận Lê Chân và thành phố Hải Phòng tiêu thụ.
Ngày 3 tháng 12, công an quận Lê Trân tiến hành kiểm tra và bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Việt, khám xét khẩn cấp nơi tạm trú của Việt.
Lực lượng công an thu giữ hơn 628 gam methamphetamine, 7,88 gam.

Tại tỉnh Bình Dương tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở vũ trường Cami có địa chỉ tại số 106 Đại lộ Bình Dương, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện nhiều người dương tính với ma túy.
Trong đó thì bắt giữ một đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cùng các vật chứng liên quan.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở đang mở cửa hoạt động.
Trong cơ sở thì có 21 khách hàng và 36 nhân viên.
Qua test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện có 13 người, 4 nhân viên.
Dương tính với chất ma túy.
Trong đó thì tại bàn số 7 của cơ sở.
Lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Bùi Văn Cảnh sinh năm 1983.
Quê tỉnh Bạc Liêu đang tổ chức sử dụng trái phép ma túy cùng ba đối tượng khác.
Thu giữ một tờ tiền bên trong chứa 0,39 gram ketamin.
Một viên nén thuốc lắc loại MDMA.
Qua làm việc, đối tượng Cảnh khai nhận đã mua ma túy từ một người không rõ lai lịch.
Để cho cả nhóm cùng sử dụng.
Nhưng chưa qua sử dụng hết thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện.
Vụ việc đang được giao cho công an thành phố Thủ Dầu Một tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Công an quận Lê Trân của thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Việt.
Sinh năm 1980, trú tại quận Lê Trân.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về địa bàn thành phố Hải Phòng tiêu thụ.
Qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện.
Đối tượng Việt thường giấu ma túy với số lượng lớn từ thành phố Hồ Chí Minh.
Vào trong các thiết bị điện tử.
Để vận chuyển về địa bàn quận Lê Trân và thành phố Hải Phòng tiêu thụ.
Chiều ngày 3 tháng 12, công an quận Lê Trân tiến hành kiểm tra.
Và bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Việt.
Tại khu vực ngõ Phạm Huy Thông trên địa bàn quận Lê Trân.
Sau khi đấu tranh, đối tượng khai nhận nơi cất giấu ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận đã khám xét khẩn cấp nơi tạm trú của Việt.
Thu giữ hơn 628 gram metafetamin, 7,88 gram MDMA và 9,38 gram cocaine.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can 7 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá cược qua mạng internet.

Trong đó, đối tượng Mai Quốc Thắng sinh năm 1997 bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc.
Quá trình điều tra ban đầu xác định đầu tháng 11 năm 2000.
Thắng được một đối tượng chưa rõ lai lịch giao cho một tài khoản tổ chức đánh bạc trái phép.
Dưới hình thức cá cược qua mạng internet trên trang web abong88com.
Sau đó Thắng tạo ra nhiều tài khoản đánh bạc khác giao cho các đối tượng để đánh bạc trái phép.
Được thắng thua bằng tiền.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 11 đến khi bị bắt.
Các đối tượng tham gia tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền gần 5 tỷ đồng.
Một vụ cháy vừa xảy ra tại nhà một người dân ở xã Phùng Hưng, huyện Khoái Châu của tỉnh Hưng Yên.
Khiến hai người tử vong.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 23 h 35 phút ngày 2 tháng 12 tại nhà bà Nguyễn Thị Thái.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện đã điều động cán bộ chiến sĩ.
Một xe chữa cháy và một xe chỉ huy nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Tiến hành chữa cháy.
Khoảng 30 phút sau đám cháy cơ bản được khống chế.
Phát hiện ở trên tầng 2 của ngôi nhà có hai nạn nhân đã tử vong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đưa thi thể các nạn nhân ra ngoài.
Đồng thời tiếp tục triển khai các biện pháp chữa cháy.
Đến khoảng giờ 15 phút ngày 3 tháng 12.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Sông Trăng, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An cho biết.
Vừa phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển pháo hoa nổ qua biên giới.
Vào tối ngày 5 tháng 12, tại khu vực ấp Láng Biển, xã Hưng Điền, huyện Tân Hưng.
cách đường biên giới khoảng 100 mét.
Đồn biên phòng Sông Trăng, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An.
Cùng đội phòng chống buôn lậu đoàn đặc nhiệm miền Nam đồng chủ trì.
Phối hợp với đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển pháo.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra và tạm giữ nhiều túi ni lông chứa pháo nổ.
có trọng lượng khoảng 8,5 kg.
Qua điều tra truy xét xác minh đối tượng vận chuyển tên Hồ Văn Thiện.
Quê tỉnh Đồng Tháp, hiện tạm trú tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Đối tượng khai nhận được một người ngụ xã Hưng Điền, Tân Hưng.
rủ đi vận chuyển thuê số tăng vật trên với số tiền 200 đồng mỗi gói hàng.
Tiến hành mời Nguyễn Văn Thắng tức là Thực.
Ngụ ấp Gò Chuối, xã Hưng Điền, Tân Hưng, Long An nên làm việc.
Bước đầu đối tượng Thắng khai nhận được một đối tượng ngụ ấp Láng Biển.
Xã Hưng Điền, Tân Hưng, Long An, rủ đi vận chuyển thuê thuốc trừ sâu.
Từ Campuchia về Việt Nam với giá tiền 500.000 đồng.
Trước đó vào ngày 22 tháng 11, đồn biên phòng Sông Trăng.
Cũng đã bắt giữ vụ vận chuyển pháo hoa nổ lên đến 1.739 kg.
Ước tính khoảng 2 tỷ đồng.
Trong ngày 7 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối tượng.
Nguyễn Thị Huyền Trâm, 33 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Biên Hòa.
Và công an phường Thống Nhất bắt quả tang Trâm đang vận chuyển 10 hộp pháo nổ.
Loại 49 ống một hộp, tổng trọng lượng 17 kg tại địa bàn khu phố 7, phường Thống Nhất.
Qua đấu tranh, đối tượng Trâm khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch với giá 9 triệu 500 ngàn đồng từ quận 5 tp hcm về bán cho khách.
Trên địa bàn huyện Trảng Bom với giá 13 triệu đồng.
Trên đường đi lấy pháo về thì bị lực lượng tuần tra công an thành phố Biên Hòa.
Đồng Nai phát hiện bắt giữ. Hiện công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đang điều tra.
Mở rộng và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong ngày 7 tháng 12, Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi tổ chức cá độ bóng đá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Hồng Ngự phối hợp đồn biên phòng.
Xã Bình Thạnh phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Hồng 40 tuổi và Huỳnh Đoan Khang 28 tuổi.
Cùng ngụ địa phương có hành vi tổ chức cá cược bóng đá.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai quyển vở, hai điện thoại di động.
Bên trong có nội dung tin nhắn liên quan đến cá cược bóng đá.
Qua làm việc, một số người đã thừa nhận hành vi tham gia cá cược bóng đá.
Với số tiền cá cược mỗi trận từ 200.000 đồng đến 5 triệu đồng.
Cũng trong ngày 7 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa tiếp nhận đối tượng Mai Văn Thi, sinh năm 1956, quê quán tại xã Nga Thắng.
Huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa để điều tra về hành vi giết người.
Đây là hung thủ đã gây ra vụ trọng án làm chết hai người xảy ra tại địa bàn.
Của xã Đa Cai, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vào hơn 25 năm về trước.
Theo hồ sơ năm 1997, Mai Văn Thi lúc đó 41 tuổi, từ Thanh Hóa.
Và huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận làm thuê.
Vào tối ngày 28 tháng 6 năm 1997, quá trình tổ chức nhậu trong một chòi rẫy.
Ở xã Đa Cai, huyện Đức Linh với một số người thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Thi đã dùng dao tấn công khiến hai người chết tại chỗ rồi bỏ trốn.
Ngày 30 tháng 6 năm 1997, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Linh.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và quyết định truy nã Mai Văn Thi.
Trên toàn quốc về tội giết người.
Sau khi gây án, Mai Văn Thi bỏ trốn ra tỉnh Tuyên Quang, thay tên đổi họ.
Thành Nguyễn Văn Điệp, rồi lấy vợ sinh con và làm ăn sinh sống từ đó cho đến nay.
Đến ngày 26 tháng 11 năm 2022, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã bắt giữ được đối tượng Mai Văn Thi và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Tiếp nhận thủ lý theo thẩm quyền.
Như vậy, sau hơn 25 năm lẫn trốn, đối tượng đặc biệt nguy hiểm Mai Văn Thi đã sa lưới pháp luật.
Và đồng thời đối tượng cũng phải chịu một bản án thích đáng cho những gì đã gây ra.
Nhằm xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về kinh doanh vận tải, đặc biệt là tình trạng đón trả khách.
Không đúng nơi quy định gây mất trật tự an toàn giao thông, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có văn bản.
Gửi Ủy ban Nhân dân thành phố kiến nghị lên Bộ Giao thông Vận tải các giải pháp để xử lý tình trạng này.
Sở Giao thông Vận tải sẽ khẩn trương nâng cấp hệ thống xử lý và khai thác sử dụng dữ liệu.
Từ thiết bị giám sát hành trình của Cục Đường bộ Việt Nam để trích xuất dữ liệu điểm đầu.
Điểm cuối trùng lập của tổng số chuyến của xe trong thời gian một tháng.
Điều này làm cơ sở xử lý các trường hợp phương tiện kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Và Du lịch vi phạm. Trường hợp Cục Đường bộ Việt Nam chưa hoàn thành công tác nâng cấp hệ thống xử lý.
Và khai thác sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình, đề nghị Cục Đường bộ Việt Nam.
Chủ trì ban hành cơ chế chia sẻ dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình của ô tô.
Cho Sở Giao thông Vận tải thành phố. Ngoài ra, đơn vị này cũng đề nghị các cơ quan chức năng.
Sớm xây dựng và đưa vào sử dụng phần mềm tiếp nhận thông tin tối thiểu của hợp đồng vận chuyển.
Theo quy định đã ban hành. Đề Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố tra cứu thông tin hợp đồng vận tải hành khách.
Theo hợp đồng và du lịch, phục vụ công tác kiểm tra, giám sát và xử lý vi phạm.
Sở Y tế tp hcm cho biết đã phát hiện thêm nhiều sai phạm khi kiểm tra đột xuất.
Hai phòng khám đa khoa tư nhân. Các phòng khám này đã từng bị xử lý vi phạm hành chính trước đây.
Vì vi phạm pháp luật về khám chữa bệnh, bị phản ánh vẽ bệnh moi tiền.
Liên quan đến công tác hậu kiểm, việc chấp hành các quy định pháp luật trong hoạt động khám chữa bệnh.
Tại 12 phòng khám đa khoa đã từng bị xử lý vi phạm hành chính trước đây.
Thanh tra Sở Y tế cũng đã có buổi kiểm tra đột xuất các cơ sở này.
Qua kiểm tra các phòng khám này đều có vi phạm liên quan đến các quy định hành nghề khám chữa bệnh.
Phổ biến nhất là bố trí thêm phòng điều trị, bổ sung trang thiết bị y tế nhưng chưa báo cáo Sở Y tế.
Không đảm bảo điều kiện vệ sinh, không đủ dụng cụ để thực hiện các thủ thuật sản phụ cho người bệnh.
Quảng cáo không đúng với nội dung đã được Sở Y tế xác nhận, quảng cáo quá phạm vi chuyên môn đã được cấp phép hoạt động.
Cũng theo Sở Y tế, sau 2 ngày đưa đường dây nóng 0989401155 tố cáo phòng khám có dấu hiệu vẽ bệnh moi tiền bệnh nhân đi vào hoạt động.
Cho đến nay, đường dây này đã tiếp nhận 19 cuộc gọi, trong đó có 5 cuộc gọi liên quan đến phòng khám có dấu hiệu vẽ bệnh moi tiền bệnh nhân.
Các thông tin đang được thanh tra Sở Y tế tổng hợp xử lý theo đúng quy định.